Của Tết Quý Mão 2023, hệ thống bệnh viện cũng ghi nhận số ca tử vong nghi do tai nạn giao thông là 105 người, trong đó tử vong tại bệnh viện là 32 ca, tử vong trước khi vào bệnh viện là 73 trường hợp, giảm 21% so với cùng kỳ của Tết năm 2023. Thưa quý vị, cứ vào dịp đầu xuân năm mới thì đông đảo du khách lại nô nức về đền Bà Chúa Kho, thành phố Bắc Ninh để du xuân cầu tài lộc, cầu bình an.
Và nhằm đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân chiêm bái hành lễ an toàn thông suốt.
Lực lượng chức năng và ban quản lý di tích đã triển khai đồng bộ các giải pháp an ninh, chống ùn tắc, xung đột tại các trục đường chính.
Qua đó thì đã góp phần phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách.
Tại khu vực đền Trình dốc Suối Hoa, phường Vũ Ninh, lượng du khách đổ về đây để làm lễ tăng cao đột biến từ ngày mùng 3 Tết.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, Công an thành phố Bắc Ninh đã bố trí 100% lực lượng cảnh sát giao thông và cán bộ chiến sĩ trong ca trực Tết.
Thành lập các tổ chốt hướng dẫn phân luồng giao thông từ khu vực dốc Suối Hoa đến đền Bà Chúa Kho.
Đồng thời chuẩn bị sẵn sàng linh hoạt các phương án tổ chức điều tiết phân luồng giao thông.
Lực lượng công an thành phố bố trí thành nhiều tổ công tác, nhiều điểm chốt chặn, huy động tối đa các phương tiện, thiết bị hỗ trợ để cán bộ chiến sĩ thực hiện được nhiệm vụ được đảm bảo tốt nhất.
Ngoài ra thì trong dịp Tết, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố đã huy động 100% quân số thực hiện nhiệm vụ xuyên Tết.
Và qua dịp này thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng tiếp tục khuyến cáo tới toàn thể nhân dân rằng là.
Chúng ta đã tham gia giao thông thì không sử dụng rượu bia, chấp hành tốt các quy định để làm sao mọi người có một mùa xuân được an toàn và vui vẻ.
Tại khu vực đền Bà Chúa Kho mỗi ngày có hàng vạn du khách và người dân đến đây dâng lễ.
Ban quản lý di tích đã huy động hơn 200 người giữ gìn an ninh trật tự 24 trên 24 giờ.
Và hướng dẫn phương tiện phân luồng giao thông từ xa, đảm bảo khoa học, tránh ùn tắc, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và du khách đến đền.
Phân luồng giao thông thì rất là tốt, tại vì là xe khách thì ban lãnh đạo để ở ngoài, xe to ban lãnh đạo để xe bé ở trong.
Cho nên là về cái phân luồng rất là thông thoáng, đi lại rất là thuận tiện, cho nên là người dân chúng tôi là cũng rất là ủng hộ.
Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh của các lực lượng, công an thành phố, phường Vũ Ninh, dân phòng, ban quản lý di tích, ban tổ chức cũng tăng cường tuyên truyền trên hệ thống loa phát thanh.
Về các quy định của lễ hội, nhắc nhở du khách nêu cao ý thức cảnh giác, bảo quản tư trang, ngăn chặn và xử.
Lý triệt để tình trạng ăn xin ăn mày, đòi tiền lẻ và khấn thuê.
Hệ thống camera giám sát cũng đã được phát huy tối đa hiệu quả, cảnh quan môi trường phía bên trong khu di tích luôn được đảm bảo.
Đến nay, chưa có trường hợp nào vi phạm pháp luật gây mất an ninh trật tự tại khu di tích xảy ra.
Tình trạng đốt vàng mã và chen lấn xô đẩy đã giảm mạnh so với mọi năm.
Không khí ở đền Bà Chúa Kho năm nay rất là đông, nhộn nhịp nhưng mà an ninh ở đây rất là tốt.
Các bảo vệ rồi vệ sinh môi trường cũng sạch sẽ trong lành, tôi cảm thấy yên tâm đi đền Bà Chúa Kho.
Năm nào gia đình nhà tôi cũng đi đền vào Chùa Kho.
So với mọi năm thì năm nay quý khách về nhận thức là đi ra đi vào là rất thuận lợi.
Nhà đền rất tạo điều kiện cho khách về hành lễ và đảm bảo an toàn và lắng nghe nhắc nhở của ban an ninh.
Về công tác trật tự và phòng tránh xảy ra những cái mất mát tài sản của quý khách.
Với công tác tổ chức chu đáo, lễ.
Năm nay đã, đang và sẽ được diễn ra trong không khí trang nghiêm, an toàn, tiết kiệm.
Góp phần bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân đi lại thuận tiện trong quá trình quay lại các tỉnh thành Đông Nam Bộ.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục học tập và làm việc.
Vào sáng ngày hôm nay, tức ngày mùng 5 Tết, chi đoàn, công đoàn và Hội Phụ nữ cơ sở Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tổ chức phát nước suối và sữa miễn phí cho người dân trên quốc lộ 1.
Theo ghi nhận vào sáng ngày hôm nay ngày mùng 5 Tết, đây là ngày nghỉ cuối cùng của đợt nghỉ Tết Nguyên đán.
Lượng người dân đổ về các tỉnh thành Đông Nam Bộ tăng cao.
Mật độ người và phương tiện di chuyển qua địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã tăng đột biến gấp 3 lần ngày thường.
Vì vậy, để tạo điều kiện cho người dân được thuận tiện trong suốt quá trình di chuyển.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long đã tổ chức các chốt để phát nước suối miễn phí và sữa cho người đi đường.
Trên quốc lộ 1 tại tổ tuần tra công khai thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đợt này, chi đoàn, công đoàn và Hội Phụ nữ cơ sở Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tặng 4.000 chai nước suối và 500 hộp sữa đến người dân đi đường.
Việc làm tuy nhỏ nhưng hình ảnh đẹp của lực lượng công an đã được người dân cảm kích và vui mừng.
Đây còn là động lực để lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Góp phần mang hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an đến gần nhân dân.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định truy nã số 32 ngày 14 tháng 1 năm 2022.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Tạo, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn 9, xã Lộc Nam, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Về hai tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Đối với đối tượng Trần Tấn Đạt, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tàn Dù, xã Châu Hưng, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã số 13 ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Nguyễn Văn Hòa, sinh năm 1961.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Châu Khánh, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Yên Đức Biển, sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại số 76 trên 5B.
Nay là số 308/3.
Trần Hưng Đạo, khóm Tâm Trung, phường 10, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Bị phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã số.
Ngày mười năm tháng 1 năm hai nghìn.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.